Thậm chí là khả năng vùng xoáy thuận nhiệt đới này mạnh lên thành bão đã được các chuyên gia khí tượng thủy văn tính đến.
Dưới tác động của vùng xoáy thấp thì trong ngày hôm nay, khu vực biển giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía bắc của huyện đảo Trường Sa.
Sẽ có gió mạnh tới cấp 6, cấp 7, giật tới cấp 8, cấp 9 khiến biển động mạnh.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có mưa rông.
Và gió Tây Nam giật cấp 6, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét khiến biển động.
Tàu thuyền cần liên tục theo dõi diễn biến của vùng xoáy thuận này và tránh ra khơi ở thời điểm này.
Xin được trở lại với thời tiết ở đất liền, thì dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới và vùng xoáy thấp đang ngày một mạnh hơn.
Trong ngày hôm nay, khắp Tây Nguyên và Nam Bộ, thậm chí là khu vực miền Trung từ Quảng Ngãi trở vào đến Bình Thuận đều có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Sang ngày mai, trong khi Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn còn có mưa rông trên diện rộng, thì ở miền Trung vùng mưa to sẽ mở rộng từ Nam ra Bắc.
Nghĩa là từ Quảng Ngãi đến Quảng Nam. Và vào đêm mai thì tới lượt Đà Nẵng sẽ có mưa vừa mưa to.
Các huyện ven biển một dọc các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Bình Định, những vùng có khả năng chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng xoáy thuận nhiệt đới.
Còn có thể có gió giật mạnh tới cấp 6, cấp 7, gây nguy hiểm cho người dân sinh sống ở các huyện ven biển này.
Trong khi đó, những ngày tới.
Thì hình thế gây mưa cho các tỉnh phía Bắc suy yếu.
Thời tiết các tỉnh từ Hà Tĩnh trở ra Thanh Hóa và toàn bộ khu vực Bắc Bộ sẽ chuyển tốt dần.
Những cơn mưa sẽ lui về đêm và sáng sớm do lúc này cường độ gió đông nam mạnh mẽ nhất và đưa ẩm từ biển thổi vào đất liền cũng nhiều hơn.
Do vậy mà khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ và ven biển Thanh Hóa sẽ có mưa.
Tuy nhiên chỉ là những cơn mưa rào nhẹ với lượng không hề nhiều.
Thời tiết dịu mát với mức nhiệt là 29 đến 32 độ.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.
Tại các khu vực trên cả nước.